Trước tình hình dịch bệnh COVID-19, nhiều chủ nhà trọ và ký túc xá trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Đã quyết định miễn tiền thuê nhà từ 1 đến 2 tháng nhằm chia sẻ khó khăn với người lao động và sinh viên.
Đây là khu trọ của những người thu mua ve chai và bán vé số dạo tại thành phố Thủ Dầu Một.
Dịch Covid khiến quán bia đóng cửa, chợ dân sinh vắng người, ảnh hưởng nghiêm trọng tới thu nhập của những lao động nghèo này.
Và họ rất vui mừng khi chủ nhà trọ thông báo miễn tiền thuê nhà tới 2 tháng. Được 2 triệu tư, mừng quá, mừng quá. Tinh thần mình nó thấy nó vui lên, nó như là mình có được một cái gì đó.
Những ngày qua, hàng loạt chủ nhà trọ ký túc xá tư nhân ở Bình Dương đã ra thông báo miễn tiền nhà trọ 1 đến 2 tháng.
Để hỗ trợ người lao động và sinh viên nghèo.
Đây là hoạt động có ý nghĩa trong bối cảnh đa phần công nhân người lao động tại Bình Dương tới từ tỉnh khác.
Và hầu hết phải đi thuê trọ.
Cảm động rơi nước mắt thì chị cũng rơi theo và chị suy nghĩ mình làm vậy là rất là đúng rồi đó.
Mình thấy cái việc làm này của các cái chủ nhà trọ là một việc làm hết sức có ý nghĩa.
Cùng chia sẻ với chính quyền địa phương trong cái mùa dịch này.
Và cũng mong muốn rằng là các cái chủ nhà trọ tiếp tục nhân rộng cái mô hình này.
Để giúp cho các bạn sinh viên cũng như là công nhân.
Cùng với đó, các chủ nhà trọ ở.
Bình Dương còn phát tặng khẩu trang, nước rửa tay.
Và liên tục nhắc nhở người thuê nhà giữ gìn vệ sinh chung nhằm hạn chế sự lây lan của dịch bệnh.